Hiện nay dịch sởi đang có dấu hiệu gia tăng nhanh và đã lan rộng ra 43 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đáng nói, dịch sởi không chỉ bùng phát ở đối tượng trẻ em mà số ca mắc sởi ở người lớn cũng đã gia tăng.
Bệnh sởi đang có chiều hướng gia tăng nhanh chóng.
Ở người lớn, đối tượng là phụ nữ và phụ nữ mang thai chiếm phần lớn số ca mắc sởi.
Đáng nói, hơn 90% trường hợp mắc sởi chưa được tiêm phòng và nhiều trường hợp cả mẹ cả con cùng mắc.
Điều đó cho thấy việc các bà mẹ chủ quan không tiêm phòng trước khi mang thai dẫn đến không có miễn dịch.
Và em bé khi sinh ra trong những tháng đầu khi chưa đủ tuổi tiêm chủng cũng không có miễn dịch từ mẹ.
Bên cạnh đó, thái độ chủ quan vì cho rằng sởi thường chỉ gặp ở trẻ em khiến cho nhiều người lớn thờ ơ với việc tiêm chủng.
Điều quan trọng đầu tiên là chúng ta phải đi tiêm chủng và có được cái miễn dịch.
Thì như vậy sẽ bảo vệ được cho không những cá nhân và cả cộng đồng sẽ không bị mắc bệnh sởi.
Bệnh sởi rất dễ lây và dễ gây biến chứng bội nhiễm do suy giảm miễn dịch nếu chăm sóc không đúng cách.
Các bác sĩ khuyến cáo người lớn vẫn cần phải tiêm vaccine phòng bệnh, cách ly khi mắc bệnh.
Việc người lớn chủ quan khi mắc sởi có thể sẽ dẫn đến lây cho trẻ em.
Và từ đó dễ lây chéo các bé, ảnh hưởng đến miễn dịch cộng đồng.